Câu chuyện cây đổ khiến một em học sinh tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh và hàng loạt cây gãy đổ trong khuôn viên trường học những ngày qua.
Đã khiến nhiều người băn khoăn về chất lượng cây trồng trong trường học nói riêng và đô thị nói chung.
Thế nhưng việc kiểm tra chất lượng cây xanh ở nhiều nơi chỉ được thực hiện bằng mắt thường.
Trong khi đó có nhiều cây nhìn bên ngoài thì vẫn xanh tốt nhưng bên trong đã mối mục.
Trong khuôn viên trường Trung học cơ sở Đền Lừ, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội có nhiều cây xanh cho bóng mát.
Dù nhà trường thường xuyên thực hiện việc rà soát cây xanh, nhưng việc rà soát nhiều khi chỉ được thực hiện bằng cảm quan.
Nên khó đánh giá được chính xác về tình trạng của cây xanh.
Việc rà soát thì chúng tôi cũng chỉ là bằng cái chuyện là cảm tính và cái tuổi cây thôi thì chúng tôi có thể báo cáo được. Còn thực chất là về cái chất lượng và cái độ bền của cây thì đúng là chúng tôi sẽ phải xin ý kiến. Chỉ trong trường học, ngay trên các đường phố Hà Nội, một cây xanh bị chết như thế này thì dễ xác định.
Nhưng đối với những cây còn xanh tốt.
Để biết có bị mối mọt hay không, nếu chỉ nhìn bằng mắt thường thì không phải lúc nào cũng chính xác tuyệt đối.
Mọi người có nghề thì phải tham khảo, phải khảo sát xem cây nào để được và cây nào cần phải thay thế.
Để vẫn giữ được cái màu xanh cho đường phố, vẫn giữ được cái sự mát cho dân và an toàn cho tất cả mọi người.
Ngay cả tại công ty công viên cây xanh Hà Nội, một trong những đơn vị được giao nhiệm vụ cắt tỉa.
Hàng chục nghìn cây xanh mỗi năm.
Tại thủ đô, để xác định chất lượng một cây xanh, đơn vị này cũng chủ yếu dựa vào mắt thường và kinh nghiệm.
Thực ra mà nói thì đối với những cái cây nguy hiểm này thì cũng có thể rất nhiều người người ta cũng sẽ nhận biết được.
Chứ cũng nhiều lúc, nhiều khi cũng không cần phải cái chuyên môn nó cao siêu lắm.
Về cái việc mà chúng ta nhận biết các cái chủng loại cây nghiêng, cây sâu mục, cây nguy hiểm.
Những năm gần đây, những sự việc cây đổ gây chết người không phải là chuyện hiếm.
Nhất là trong mùa mưa bão.
Cây xanh luôn được ví như lá phổi của một thành phố.
Thế nhưng để cây xanh thực sự là một lá phổi thì yếu tố an toàn phải được đặt lên hàng đầu.